Trong lúc đi đòi nợ cùng người bạn thì xảy ra mâu thuẫn với người khác và bị đánh.
Nguyễn Hoàng Giang đã lấy súng ra bắn một phát chỉ thiên thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Giang.
Sinh năm 1990, trú tại xã Lại Sơn, huyện Kiên Hải, 24 tháng tù.
Về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào tối ngày 25 tháng 10 năm 2020, Giang mang theo súng, loại súng ám sát dạng bút có sẵn đạn.
Cùng với một người bạn đến nhà anh Nguyễn Tường Vân ở huyện Kiên Hải để giải quyết tiền nợ.
Lúc này anh Tống Trường Sơn thấy Giang nên kêu qua nhà nói chuyện.
Thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn rồi đánh nhau.
Sơn chạy vào nhà lấy dao đuổi đánh Giang.
Giang liền lấy súng ra bắn chỉ Thiên một phát rồi bỏ về nhà.
Nhận được tin báo, công an xã Lại Sơn, huyện Kiên Hải mời Giang lên làm việc.
Giang thừa nhận có dùng súng bắn chỉ thiên do bị Sơn đuổi chém.
Sau đó Giang tự nguyện giao nộp một khẩu súng dạng bút và một viên đạn.
Khám xét tại nhà của Giang thu giữ thêm hai viên đạn.
Giang khai nhận khẩu súng và đạn mà đối tượng được có được là do một người khác cho để phòng thân.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại điểm thu mua mủ cao su của ông Phạm Lợi.
Thuộc thôn 8 xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Có nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Công an xã Long Bình đã nhanh chóng triển khai lực lượng tiến hành kiểm tra và bắt giữ 6 đối tượng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang sát phạt nhau trên chiếu bạc bằng hình thức kéo xì rách ăn tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc số tiền 11.400.000 đồng.
Và thu giữ trên người các đối tượng tổng số tiền 114 triệu 800 nghìn đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ trên chiếu bạc một bộ bài tay 52 lá đã qua sử dụng.
Một đĩa, một chiếu dùng để đánh bài.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát giao thông trật tự vừa phát hiện.
Tạm giữ số lượng lớn hàng hóa ký gửi không rõ nguồn gốc xuất xứ trên một xe ô tô tải.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe chở số lượng lớn hàng hóa ký gửi gồm 25 kiện vải, quần áo.
Nhiều thùng giấy chứa 800 linh kiện điện tử xuất xứ Trung Quốc.
Một máy tính sách tay, 80 bao, 50 bao hóa chất.
Mươi phụ tùng xe mô tô, 300 gói thuốc trừ sâu, 8 motor điện.
Pin sạc dự phòng, 40 phụ kiện điện thoại.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Nên lực lượng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đồng Long Thành của tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý 8 đối tượng tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo quy định của pháp luật.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra căn nhà.
Của Phạm Văn Nam, 33 tuổi, ngụ xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Qua đó phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập tại đây có nhiều biểu hiện nghi vấn vừa sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy đá và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, Nam khai nhận thường xuyên mua ma túy về phân nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện để kiếm lời.
Trước đó, chiều 19 tháng 1, tại khu vực cổng bệnh viện Long Thành.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Long Thành.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Võ Minh Thông, 20 tuổi, ngụ thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Đang tàn trữ trái phép chất ma túy, loại chất lỏng trên xe mô tô.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại khu Phước Long, thị trấn Long Thành.
Lực lượng công an thu giữ thêm một chai nhựa chứa chất lỏng là ma túy.
Trưa nay, đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường kiểm tra tại một điểm kinh doanh chứa trữ hàng tại số 1942/91 Huỳnh Tấn Phát, huyện Nhà Bè.
Và phát hiện một lượng lớn thuốc trị Covid Monupiravir.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại đây đang chứa một lượng lớn thuốc tân dược.
Mang các nhãn hiệu Monopiravir loại 200, 400 và 800 mg.
Favipiravir loại 400 mg với số lượng lên tới hơn 23 viên.
Toàn bộ số thuốc này đều có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Nhưng lại không có nhãn phụ tiếng Việt và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ của lô hàng cho rằng mình kinh doanh dưới hình thức hộ kinh doanh.
Tuy nhiên lại không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Theo Bộ Y tế, thuốc Monopiravir mới đang được sử dụng trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát.
Cho các trường hợp mắc Covid 19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai, không bán trên thị trường.
Vì thế, để đảm bảo an toàn hiệu quả, người bệnh chỉ sử dụng thuốc Monopiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời.
Cũng trong hôm nay, nhận được tin báo có một nạn nhân trong thang máy bị rơi từ tầng 4 xuống tầng hầm.
Của khách sạn ở quận Tân Phú, tp hcm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú đã tiếp cận hiện trường đưa cô gái bị mắc kẹt ra ngoài.
Theo đó, khoảng 5 giờ cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố nhận tin báo có người mắc kẹt trong thang máy ở một khách sạn đường Tô Hiệu.
Phường Hiệp Tân, quận Tân Phú, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú được điều động có mặt tiến hành triển khai các dụng cụ chuyên dụng.
Đưa nạn nhân ra ngoài. Do thang máy bị rơi từ tầng 4 xuống tầng hầm nên nạn nhân bị thương.
Việc tiếp cận hiện trường hết sức khó khăn, một lúc sau lực lượng dùng thang dây tiếp cận được cô gái.
Và dùng cán đưa nạn nhân ra bên ngoài, giao cho lực lượng cứu thương 115 đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Sáng ngày 22 tháng 1, lực lượng cứu nạn cứu hộ, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú, tp Hcm đã bàn giao con trăn gấm nặng 25 kg cho chi cục Kiểm lâm.
Thành phố để xử lý theo thẩm quyền quy định. Trước đó thì con trăn này đã ẩn nấp trên nóc nhà.
Của một người dân gây hoang mang cho chủ nhà.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã mất nhiều thời giờ.
Mới lôi được con trăn ra ngoài, không ai bị thương.
Con trăn màu vàng đen nằm trên trần trong một căn nhà ở đường Thoại Ngọc Hầu, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Trước đó, chị Lê Thị Cẩm Nhung, 39 tuổi, sống tại căn nhà này cho biết.
Mình phát hiện khi dẫn con trai đi tắm.
Khi phát hiện đầu trăn khiến chị sợ hãi chạy ra ngoài, may mắn hai mẹ con chưa bị trăn tấn công.
Sau đó chị Nhung báo với lực lượng chức năng. Tới hiện trường, gần chục chiến sĩ cứu hộ cứu nạn.
Đã phải phá trần của nhà vệ sinh, dùng gậy nhử Trăng ra ngoài.
Sau đó hợp sức lôi con trăn dài hơn 3 mét bỏ vào bao tải.
Theo cảnh sát, con trăn có thể sổng chuồng từ nơi khác.
Được biết, tại thành phố vẫn tồn tại một số nơi nuôi trăn tự phát trong khu dân cư.
Sau tiếp nhận, Chi cục Kiểm lâm tp hcm đã thả con trăn về tự nhiên.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng về kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã phối hợp với cảnh sát cơ động.
Công an huyện Châu Thành bắt quả tang ba đối tượng là Nguyễn Đức Cảnh, Nguyễn Văn Đồng.
Nguyễn Văn Tèo cùng chú tại tỉnh Tây Ninh về hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 1,2 tấn pháo các loại.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận dùng ghe máy qua Campuchia mua pháo nổ đưa về Việt Nam.
Tập kết tại khu vực ấp Trường, xã Hảo Đức để giao cho đối tượng khác đưa đi tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, giáp Tết là thời điểm thích hợp cho nhiều đối tượng buôn lậu gia tăng hoạt động.
Và trong sáng ngày hôm nay thì một số lượng lớn rượu ngoại không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được cơ quan chức năng huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An tiêu hủy tại bãi rác Nghi Yên, huyện Nghi Lộc.
Số tăng vật bị tiêu hủy bao gồm 3.474 chai rượu ngoại như Chivas, Valentine, Macallan cùng nhiều nhãn hiệu khác.
Đây là số tang vật mà lực lượng công an huyện Nghi Lộc thu giữ.
Xe ô tô do một đối tượng chưa rõ danh tính điều khiển khi đang lưu thông qua địa bàn huyện Nghi Lộc.
Tất cả số rượu ngoại nói trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an huyện Nghi Lộc cho biết sắp tới đơn vị tiếp tục ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm buôn lậu.
Gian lận thương mại, nhất là vào dịp cuối năm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao phương tiện, tài xế và gần 1.000 gói thuốc lá nhập lậu.
Do công an. Cho.
Công an huyện Crongbuk xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, xe khách dường nằm của nhà xe Ngọc Thắng do Vũ Hồng Khánh điều khiển hướng đi từ Gia Lai đến Đắk Lắk.
Có nhiều biểu hiện nên tổ tuần tra đã dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có 950 gói thuốc lá Z và Hero.
Tại thời điểm này, tài xế Khánh không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc của số thuốc lá trên.
Bước đầu Khánh khai nhận chở thuê thuốc lá trên cho một người lạ từ tỉnh Ninh Bình vào Đắk Lắk để tiêu thụ.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Lạng Sơn đã xuất hiện một số cơ sở dịch vụ thẩm mỹ hoạt động chui.
Và phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phối hợp với thanh tra sở y tế tăng cường kiểm tra xử lý.
Đó là cơ sở thẩm mỹ Út Sinh có địa chỉ tại số 14/93 Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Do Mạc Thị Quỳnh sinh.
Năm 1994 làm chủ và cơ sở thẩm mỹ Hồ Ly do Nguyễn Thị Ly sinh năm 1985.
Trú tại đường Lương Thế Vinh, Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn làm chủ.
Khi kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện cả hai cơ sở này đều chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép.
Hiện hai vụ việc đã được Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lạng Sơn bàn giao cho Thanh tra Sở Y tế tỉnh để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị.
Như chúng tôi đã từng phản ánh.
Trên bản tin kinh tế và tiêu dùng về những hoạt động kinh doanh đa cấp biến tướng gây nhức nhối trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Thì trong thời gian vừa qua cho thấy đã có nhiều đối tượng xấu lợi dụng danh nghĩa của những công ty được phép kinh doanh dưới hình thức đa cấp để lừa đảo trục lợi.
Sự biến tướng nhằm trục lợi, thậm chí là có dấu hiệu lừa đảo này có thể gây ra những thiệt hại lớn cho người tiêu dùng.
Phản ánh tiếp theo của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Trước đó, cơ sở đa cấp tại Thái Nguyên này tự nhận là nhà.
Phân phối của công ty cổ phần tập đoàn Liên kết Việt Nam Vinalink Group để kinh doanh, bán hàng bất hợp pháp.
Tuy nhiên, khi chúng tôi đã liên hệ và làm việc với công ty cổ phần tập đoàn Liên kết Việt Nam.
Thì được biết đây chỉ là một nhóm người bán hàng cho mạng lưới của công ty.
Nhưng lại tự nhận là nhà phân phối để kinh doanh và huy động vốn trái phép, làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới uy tín của công ty.
Đối với những trường hợp mà vi phạm quy tắc hoạt động cũng như vi phạm pháp luật về bán hàng đa cấp.
Thì bộ phận pháp chế sẽ xác minh và xử lý vi phạm theo đúng quy định của công ty.
Với những cái trường hợp mà làm ảnh hưởng đến uy tín cũng như hình ảnh của công ty.
Thì công ty cũng có những hình thức xử lý thích đáng.
Qua đấy chúng tôi sẽ yêu cầu là cái cơ sở này là không hoạt động kinh doanh khi mà các giấy tờ thủ tục mà nhà nước không cho phép.
Không đầy đủ mà chỉ kinh doanh các hoạt động nhà nước cho phép thôi.
Có thể thấy, khi người tiêu dùng tham gia vào hệ thống bán hàng đa cấp.
Họ sẽ trở thành một nhà phân phối của doanh nghiệp.
Giúp doanh nghiệp bán hàng và được trả hoa hồng trên lợi nhuận của món hàng mình bán được.
Do đó, khi tôi có dấu hiệu lợi nhuận bất thường hay những lời mời chào phi thực tế.
Thì bản thân mỗi khách hàng phải là người tỉnh táo để tránh sập bẫy lừa đảo đa cấp hoặc đa cấp biến tướng.
Em thấy rằng ở V-Link thì rất là minh bạch và rõ ràng.
Và rất nhiều cái phương pháp hỗ trợ cho nhà phân phối từ online cho đến offline.
Với tất cả các nhà phân phối viên mà có lợi dụng những hình ảnh của công ty.
Cũng như làm sai theo cái quy tắc hoạt động của công ty.
Cũng như về cái.
Cái tính pháp lý của công ty thì bộ phận pháp chế phối hợp với kinh doanh và pháp chế.
Sẽ có những phương án xử lý cảnh cáo cũng như một số những nhà phân phối sẽ thôi hợp đồng.
Để không ảnh hưởng đến cái uy tín của công ty.
Đặc biệt là làm ảnh hưởng đến cái hoạt động của công ty trong suốt những thời gian qua.
Về cái việc là ảnh hưởng đến uy tín với khách hàng.
Bán hàng đa cấp chân chính để mang lại lợi ích kinh tế.
Cũng như tạo công ăn việc làm cho người dân là điều nên làm.
Nhưng hoạt động đa cấp biến tướng để trục lợi thì cần phải xử lý nghiêm.
Do đó trong thời gian tới, yêu cầu các sở ban ngành cần phải quyết liệt hơn nữa.
Trong việc xử lý những đối tượng, những cơ sở kinh doanh đa cấp biến tướng.
Để tạo dựng niềm tin cho người tiêu dùng đối với hoạt động kinh doanh này.
Thưa quý vị, bên cạnh tệ nạn cờ bạc thì tội phạm trộm cắp cũng có xu hướng gia tăng hoạt động dịp cận Tết.
Nhìn từ những vụ án xảy ra gần đây cho thấy, dù phương thức thủ đoạn trộm cắp không mới.
Nhưng có tính chất manh động, liều lĩnh hơn.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, mặc dù lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp trong công tác phòng ngừa và đấu tranh.
Thế nhưng chính sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Đã tạo điều kiện cho kẻ gian dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây đã xảy ra vụ trộm xe trên địa bàn huyện Bình Tân.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện bắt giữ Trương Đức Cường.
Sinh năm 1991, chú huyện Bình Tân.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Cường là đối tượng nghiện ma túy.
Chỉ vì không có tiền mua ma túy sử dụng mà Cường thường xuyên lợi dụng đêm khuya.
Để rào xung quanh các tuyến đường trên địa bàn huyện để tìm tài sản lấy trộm.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Cường phát hiện một xe mô tô của người dân đang đậu trong sân.
Nên đã dùng dụng cụ bẻ khóa lấy trộm.
Thế nhưng hành vi của Cường đã nhanh chóng bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Thu hồi tài sản trao trả lại cho bị hại.
Bị can lụm được cái cây quýt, can đi tới chỗ có một cái cầu.
Bị can quẹo phải qua, bị can nhìn không thấy gì.
Nhưng mà có cái ánh đèn nó chiếu chiếu rồi cái bản số xe.
Can mới thấy gì thì Can mới đi vô.
Rồi bị can sau can bẻ thọt xử cái vít đó vô.
Rồi Cang bẻ nó lên đèn rồi Cang dắt chiếc xe ra rồi Cang chạy cái đường.
Nó ra đường hẻm Thành Lợi.
Công an huyện Trà Ôn cũng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Kháng.
Sinh năm 1996, chú tỉnh Trà Vinh.
Đối tượng này đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Hữu Thạnh.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya và sự chủ quan của người dân trong việc bảo vệ tài sản.
Đối tượng Kháng dùng kiềm cộng lực mang theo.
Bẻ khóa đột nhập vào bên trong các sạp bán trái cây.
Quầy thuốc tây và các cửa hàng tạp hóa bên trong nhà lồng chợ.
Để trộm cắp nhiều tài sản có giá trị như tiền, thẻ cào điện thoại để lấy tiền tiêu xài.

Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long xảy ra hơn 190 vụ trộm cắp tài sản.
Thiệt hại tài sản khoảng 5,6 tỷ đồng, trong đó chủ yếu là trộm xe, trộm tiền.
Đã gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Dự báo cái tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật từ đây đến cuối năm sẽ diễn biến phức tạp và có cái chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là đối với trộm cắp tài sản, thủ đoạn thì ngày càng tinh vi, là lợi dụng đêm khuya để đột nhập hoặc là vào các cửa hàng kinh doanh mua bán.
đối tượng kháng dùng kiềm cộng lực mang theo
công an huyện sơn sông mã tỉnh sơn la chủ trì phối hợp với công an xã triềng khong triềng cang
Cao ý thức tự phòng, tự bảo quản tài sản của mình, tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở thực hiện hành vi phạm tội. Bên cạnh đó, người dân cần mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm, từ đó góp phần cùng lực lượng công an thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm, giữ vững bình yên cuộc sống tại địa phương. Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với công an xã Triềng Khong, Triềng Cang đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Khiêm, trú tại bản Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 10 túi hồng phiến, bên trong có khoảng 2.000 viên ma túy và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khiêm khai nhận.
Mua số ma túy trên để đi bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, đến 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lậu Vạng Pó, trú tại bản Lán Lanh, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Đồng phạm với Lường Văn Khiêm cũng đã bị công an huyện Sông Mã bắt giữ.
Chín đối tượng dương tính với chất ma túy trong quán karaoke giữa thời điểm dịch Covid-19 đang lây lan mạnh.
Đã bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Ngày 18 tháng 1 năm 2022, Công an phường Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke King 2.
Thuộc khối 4, phường Vĩnh Điện, Điện Bàn do Trần Xuân Tâm sinh năm 1991 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện tại quán có 26 người, trong đó có 9 khách đến hát karaoke, 17 người là nhân viên.
Tiến hành test nhanh với chất ma túy, phát hiện có 9 người khách và 10 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Mặc dù thời điểm này tỉnh Quảng Nam đã tạm dừng hoạt động một số dịch vụ.
Trong đó có karaoke, nhưng cơ sở kinh doanh karaoke King 2 vẫn lén lút hoạt động mở cửa đón khách.
Lực lượng công an đã lập biên bản xử lý vụ việc.
Lợi dụng địa hình khu vực ven biển để sát phạt nhau bằng hình thức đánh bạc.
Một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an và biên phòng tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Vào khoảng 21 h ngày 18 tháng 1, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình phối hợp với đồn biên phòng Cái Cùng bố trí lực lượng bắt quả tang.
Chín đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà đối tượng Giảng Tùng Sĩ, sinh năm 1982.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 bộ bài tay đã qua sử dụng.
Tám điện thoại di động, hơn 32 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can gồm Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1998, quê tỉnh Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân, sinh năm 2001, quê ở tỉnh Nghệ An.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa sinh năm 1969, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia.
Vừa bị công an Đồng Nai triệt xóa nói trên là do đối tượng Nguyễn Tiến Dũng cầm đầu.
Dưới sự chỉ đạo của Dũng và Luân, Khoa làm nhiệm vụ tài xế.
Nhận và đón nạn nhân ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó vận chuyển đưa đến vùng biên giới rồi giao cho các đối tượng khác.
Để vượt biên trái phép bằng con đường tiểu ngạch sang Campuchia.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng nói trên đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm.
Và các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra làm rõ.
Một nhóm gồm 3 đối tượng nửa đêm đã đột nhập vào nhà của người dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Ido Atrơng, 43 tuổi, Y Phú Bả, 14 tuổi.
Và Đào Đăng Anh Dũng, 46 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Y Đô và Y Phú đến nhà người quen tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc để ăn nhậu.
Trên đường về đến thôn 7.
Xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, thấy nhà của một hộ dân không đóng cửa.
Cho nên đã đột nhập vào nhà và lấy đi 684 triệu đồng, 4 chiếc điện thoại di động.
Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà của Dũng để cùng nhau chia số tiền và tiêu xài.
Ido là đối tượng có hai tiền án về tội phá hủy công trình an ninh quốc gia và cố ý gây thương tích.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự Y Đô và Y Phú.
Về tội trộm cắp tài sản, tạm giữ Đào Đăng Anh Dũng về tội tiêu thụ tài sản.
Cho người khác phạm tội mà có, đồng thời truy thu toàn bộ số tài sản nói trên để trả lại cho bị hại.
Lên mạng xem báo chí đưa tin lực lượng cảnh sát giao thông cả nước xử lý phạt xe vi phạm.
Rồi lần theo thông tin xe bị phạt để tiếp cận giả danh lãnh đạo cảnh sát giao thông.
Vòi tiền lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn trên, nhiều doanh nghiệp ở nhiều tỉnh miền Trung đã bị lừa mất tiền.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi tăng cường tuần tra.
Xử phạt các phương tiện vi phạm giao thông quá tải và đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các phương tiện, chủ xe và mức phạt.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp có xe vi phạm đã bị số điện thoại gọi đến.
Tự xưng là lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đề nghị doanh nghiệp chung chi tiền.
Sẽ cho sửa biên bản vi phạm, giảm tiền nộp phạt.
Đối tượng lợi dụng sự vi phạm của các doanh nghiệp.
Vì vi phạm trong quá trình vận tải, xe quá tải.
Từ đấy đối tượng lên mạng xã hội để tìm kiếm những trang thông tin liên quan tới các doanh nghiệp.
Và từ đấy đối tượng lấy số điện thoại của doanh nghiệp và điện trực tiếp cho doanh nghiệp.
Để đưa ra những cái yêu cầu về việc là giảm mức tiền phạt.
Và yêu cầu doanh nghiệp phải chuyển tiền vào tài khoản cho đối tượng.
Nếu doanh nghiệp mà không tỉnh táo, không xác minh.
Thì bị đối tượng sẽ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mất tiền từ khoảng.
Xét thấy vụ việc có tính chất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến hình ảnh lực lượng công an.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Xác lập chuyên án, tập trung lực lượng, khẩn trương truy xét đối tượng lừa đảo. Đối tượng thường xuyên sử dụng sim rác, thay đổi liên tục, cứ mỗi vụ thực hiện xong một vụ là đối tượng đổi sim, đồng thời đối
Nhưng tất cả những cái sim rác cũng như tài khoản ngân hàng đều không mang tên của đối tượng.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai là đối tượng liên tục thay đổi vị trí chỗ ở từ tỉnh này sang tỉnh khác.
Từ Bình Thuận sang Nha Trang, từ Nha Trang vào Thủ Đức.
Và từ Thủ Đức vào thành phố Hồ Chí Minh và lên Lâm Đồng. Mà cả ngày ở đây.
Cho nên là rất khó khăn trong việc truy bắt.
Đối tượng khi lên Lâm Đồng là đối tượng vào những cái vùng rẫy để lẩn trốn trong các rẫy cà phê.
Cho nên gây rất khó khăn cho công tác mà xác minh truy bắt đối tượng.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Vinh, 30 tuổi.
Ở thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận, khi đang lẩn trốn ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Vinh đã khai nhận ngoài giả danh cảnh sát giao thông Quảng Ngãi.
Bản thân còn gọi điện thực hiện lừa đảo ở tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa để chiếm đoạt của doanh nghiệp trên 100 triệu đồng. Nhà báo đăng là cái ngày đó hôm đó là xử phạt, có cán bộ cơ quan xử phạt cái xe đó. Thì khi trên xe nó sẽ có logo cái tên của công ty, thì em sẽ vô cái logo đó là sẽ ra cái số điện thoại người chủ sở.
Để chủ động phòng ngừa với thủ đoạn lừa đảo trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Người vi phạm lĩnh vực vi phạm an toàn giao thông đến trụ sở cảnh sát giao thông làm việc.
Không nên làm việc qua điện thoại, dễ bị lợi dụng lừa đảo.
Trường hợp phát hiện các đối tượng nghi vấn lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé